Điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng thủ đoạn giả danh cán bộ công an. Theo đơn tố cáo của một người phụ nữ tên Sâm, trú tại thành phố Vinh, người này bị đối tượng tên Toàn tự giới thiệu là cán bộ công an của Cục Cảnh sát Ma túy Bộ Công an đang làm việc tại Nghệ An và mượn một xe máy SH số tiền 10 triệu đồng, sau đó bỏ trốn. Vào cuộc xác minh điều tra, Công an thành phố Vinh đã xác định được đối tượng Trần Cảnh Toàn quê tỉnh Hà Tĩnh là đối tượng đã có một tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Sau khi chiếm đoạt được tài sản của chị Sâm, Toàn đã thay đổi số điện thoại, bỏ trốn tại nhiều tỉnh thành phố trong cả nước, gây khó khăn cho công tác điều tra truy bắt của lực lượng công an.
Đến 14 h ngày 21 tháng 4, công an tp Vinh đã bắt giữ được Trần Cảnh Toàn tại một phòng trọ thuộc quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình. Công an thành phố Vinh đã thu hồi được chiếc xe SH mà đối tượng đã đem bán trên địa bàn thành phố Hà Nội. Giả danh là người của công ty chuyên mua bán sim số đẹp, đối tượng Hoàng Trần Cường, trú tại huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An, đã dụ dỗ người.

Chức năng còn mời làm việc hai đối tượng khác là quản lý của homestay này về công an thành phố để làm việc. Hiện công an thành phố tiếp tục trưng cầu giám định và củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật. Chiều nay ngày 23 tháng 4, Công an thành phố Hồ Chí Minh tổ chức hội nghị ký kết kế hoạch phối hợp phòng chống ma túy trên địa bàn giáp ranh giữa Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an 7 tỉnh thành phố trong khu vực.
Thành phố Hồ Chí Minh là khu vực có vị trí chiến lược quan trọng cả về kinh tế và quốc phòng an ninh.
Sự đa dạng về vị trí địa lý và các tuyến giao thông đã khiến tình hình tội phạm về ma túy diễn biến phức tạp.
Các tổ chức băng nhóm ma túy đều có sử dụng vũ khí quân dụng, sẵn sàng thanh toán lẫn nhau và chống trả lực lượng thực thi công vụ khi bị phát hiện truy bắt.
Qua đấu tranh, lực lượng công an xác định nguồn ma túy chủ yếu vận chuyển từ Tam Giác Vàng qua Thái Lan, Lào, Campuchia vào Việt Nam về thành phố Hồ Chí Minh, sau đó phân phối đi các tỉnh và đi nước ngoài.
Chúng thường ngụy trang ma túy và xây dựng các kho để tập kết tại các địa bàn vùng ven với thành phố Hồ Chí Minh.
Trong những năm qua, công tác phòng chống ma túy luôn được các địa phương triển khai thực hiện một cách quyết liệt.
Tuy nhiên, tội phạm ma túy trên địa bàn vẫn diễn biến phức tạp.
Trước tình trạng trên, công an 7 tỉnh thành phố gồm thành phố Hồ Chí Minh, Bà Rịa Vũng Tàu, Đồng Nai, Bình Dương, Tây Ninh, Long An, Tiền Giang đã thống nhất ký kết kế hoạch phối hợp thực hiện công tác phòng chống ma túy trên địa bàn giáp ranh.
Việc ký kết này nhằm tăng cường sự đoàn kết, phối hợp nhịp nhàng gắn bó và trao đổi học tập kinh nghiệm với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm ma túy, công an các địa phương trong công tác nắm tình hình, trao đổi thông tin, tấn công trấn áp các loại tội phạm ma túy nhằm ngăn chặn có hiệu quả và từng bước tiến tới giảm dần về hoạt động của tội phạm ma túy, góp phần giữ vững trật tự an toàn xã hội ở các địa phương. Kính thưa quý vị, tiếp nối bản tin sẽ là thông tin.

Đồng thời yêu cầu chủ đầu tư bổ sung hồ sơ pháp lý liên quan đến việc tháo dỡ công trình trong thời hạn 10 ngày kể từ ngày 8 tháng 4 và gửi về Ủy ban Nhân dân quận 10 để xem xét giải quyết.
Tuy nhiên, qua công tác theo dõi kiểm tra vào ngày 16 tháng 4 và ngày 19 tháng 4, chủ đầu tư vẫn chưa bổ sung hồ sơ pháp lý liên quan đến việc tháo dỡ tại công trình theo quy định và chưa thực hiện tháo dỡ các hạng mục vi phạm tại công trình trên.